Nhân dịp kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, sáng nay đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm và làm việc với Bệnh viện Quân y 175.
Phó Thủ tướng dặn dò các cán bộ, y bác sĩ của bệnh viện cần làm tốt nhiệm vụ.
Sẵn sàng chiến đấu, đáp ứng mọi tình huống xảy ra.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Sau khi thăm hỏi các cán bộ lão thành cách mạng đang được điều trị tại bệnh viện.
Phó Thủ tướng đã đánh giá cao những kết quả mà tập thể Bệnh viện Quân y 175 đã làm được trong suốt 40 năm qua.
Trở thành một bệnh viện chính quy hiện đại, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ y tế biển đảo, đặc biệt là công tác y tế ở quần đảo Trường Sa.
Bệnh viện đã làm tốt công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế, đặc biệt đã triển khai thành công bệnh viện dã chiến tại Nam Sudan.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã trồng cây lưu niệm tại Bệnh viện Quân y 175.
Và tặng 50 chiếc xe đạp Martin đến quân dân đảo Trường Sa lớn và gia đình các quân nhân của Bệnh viện Dã chiến số 2 thực hiện nhiệm vụ tại Nam Sudan.